Sở Tài nguyên Môi trường, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội, công ty Tetra Pak và Lagom Việt Nam.
Cùng Trung tâm Sống học tập vì môi trường cộng đồng đã phối hợp tổ chức hội nghị xây dựng trường học xanh.
Với chủ đề Từ câu chuyện thu gom vỏ hộp sữa tới các sáng kiến bảo vệ môi trường.
Hội nghị có chủ đề "Từ câu chuyện thu gom vỏ hộp sữa tới các sáng kiến bảo vệ môi trường".
Đã nghe các báo cáo kết quả triển khai chương trình tái chế học đường, các mô hình trường học xanh.
Và sáng kiến giáo dục môi trường như dự án đường đi bộ đến trường, xây dựng lối sống xanh trong trường học và khu dân cư.
Trong các sáng kiến bảo vệ môi trường tại trường học, chương trình thu gom, phân loại và tái chế vỏ hộp sữa.
Là mô hình do Tetra Pak phối hợp với các cơ quan ban ngành và các tổ chức thực hiện thí điểm từ năm 2017.
Và chính thức triển khai trên diện rộng tới 1.200 trường mầm non và tiểu học từ năm 2019 đến năm 2020.
Kết thúc năm học, mặc dù gián đoạn gần nửa năm do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Chương trình đã thu gom được 269 tấn vỏ hộp sữa, tương đương với gần 27 triệu vỏ hộp để đưa đi tái chế.